Chuyển sang phần tin quốc tế, vào ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng lãnh đạo các nước thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN và Nhật Bản.
Đã tham dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 50 năm quan hệ ASEAN Nhật Bản.
Tuyên bố chung từ hội nghị cho hay các nhà lãnh đạo đã nhất trí tăng cường đối thoại và hợp tác trong lĩnh vực an ninh hàng hải.
Tuyên bố nêu rõ, Nhật Bản và ASEAN sẽ tăng cường đối thoại và hợp tác để duy trì an ninh, an toàn hàng hải, trật tự hàng hải trên cơ sở thượng tôn pháp luật.
Bao gồm tự do, an toàn hàng hải, hàng không và thương mại không bị cản trở.
Hai bên sẽ nâng cao nhận thức về lĩnh vực hàng hải, cũng như hợp tác giữa lực lượng bảo vệ bờ biển và các cơ quan thực thi pháp luật liên quan.
Tăng cường hợp tác xây dựng năng lực hàng hải và đảm bảo giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực theo các nguyên tắc được công nhận rộng rãi của luật pháp quốc tế.
Hội nghị cấp cao kỷ niệm 50 năm quan hệ ASEAN-Nhật Bản được tổ chức ngay sau khi ASEAN và Nhật Bản thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Là dịp để lãnh đạo cấp cao hai bên cùng kiểm điểm thành quả hợp tác, từ đó đề ra định hướng phát triển quan hệ trong giai đoạn mới.
Xứng tầm với khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện.